Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn doanh nghiệp thành phố Hồ Chí Minh Hoa Kỳ với chủ đề.
Thúc đẩy quan hệ đối tác sáng tạo vì tương lai thịnh vượng dưới hình thức kết hợp trực tiếp và trực tuyến.
Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Diễn đàn Doanh nghiệp Tp Hcm Hoa Kỳ nhằm tăng cường đầu tư của Hoa Kỳ.
Cũng như thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa hợp tác giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Hoa Kỳ trong ba lĩnh vực.
Gồm đô thị thông minh, phát triển khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố, xây dựng trung tâm tài chính.
Đồng thời diễn đàn sẽ đưa ra các định hướng hợp tác cụ thể giữa thành phố và Hoa Kỳ.
Trong giai đoạn 2020-2025, tầm nhìn đến 2030, tập trung vào việc tăng cường đầu tư của Hoa Kỳ.
Trong chuỗi cung ứng trong lĩnh vực công nghệ cao của thành phố, đẩy mạnh đổi mới, sáng tạo, phát triển thành phố thành đô thị thông minh.
Trung tâm tài chính quốc tế và hình thành khu đô thị sáng tạo tương tác cao phía đông thành phố.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, thành phố chuẩn bị cho đối tác cơ hội để đến thành phố làm việc.
Bởi thành phố là trung tâm kinh tế lớn, có năng suất lao động cao gấp 3 lần so với bình quân cả nước.
Đóng góp 25% vào GDP và 30% thu ngân sách, nên việc đầu tư giải pháp về trí tuệ nhân tạo AI sẽ có nhiều cơ hội phát triển.
Thành phố Hồ Chí Minh có khu công nghệ cao tốt nhất với hơn 160 doanh nghiệp, đã đầu tư hơn 7 tỷ đô la Mỹ với 46.000 người đang làm việc.
Tổng giá trị xuất khẩu trong 10 năm vừa qua đạt hơn 64 tỷ đô la Mỹ.